Sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông được xác định là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Đặc biệt trong khoảng thời gian gần Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Tình trạng sử dụng rượu bia có chiều hướng gia tăng.
Dù các ngành chức năng đang triển khai các đợt cao điểm xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Thế nhưng ý thức chấp hành pháp luật của người điều khiển phương tiện vẫn chưa có nhiều chuyển biến.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Gia Lai.
Đây là một trường hợp vi phạm điều khiển xe ô tô khi đã sử dụng rượu bia.
Bị tổ xử lý chuyên đề vi phạm nồng độ cồn thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Gia Lai yêu cầu dừng xe xử lý.
Tuy nhiên, người vi phạm này vẫn không chấp hành kiểm tra mà đóng cửa cố thủ trong xe và liên tục gọi điện cầu cứu người thân.
Khi tổ xử lý kiên quyết yêu cầu kiểm tra với hàng chục lần thổi.
Kết quả nồng độ cồn trong hơi thở của trường hợp vi phạm này là 0,495 mg.
Trên một lít khí thở. Mình biết là mình sai. Nhưng mà bây giờ sao lại mình vẫn vi phạm? Có nhiều lý do để có.
Theo thống kê, trong đợt thực hiện chuyên đề xử lý nồng độ cồn của Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Gia Lai.
Chỉ trong vòng 2 tháng đã xử lý 259 trường hợp vi phạm, xử phạt hơn 750 triệu đồng.
Tuy nhiên, ý thức của người điều khiển tham gia giao thông sau khi sử dụng rượu bia vẫn là điều đáng quan tâm hơn bao giờ hết.
Chúng tôi cũng đã kiểm tra rất nhiều những các lượt xe.
Trong đó cũng phát hiện nhiều trường hợp đã sử dụng rượu bia mà vẫn điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Đặc biệt là có một số trường hợp nó còn có thái độ không chấp hành.
Không đồng ý, không hài lòng với việc kiểm tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong đấy chúng tôi còn phải dùng các lời lẽ giáo dục thuyết phục.
Để làm nhiệm vụ được tốt hơn.
Thực tế cho thấy tình trạng người tham gia giao thông sử dụng rượu bia đang có xu hướng gia tăng.
và diễn biến phức tạp, đặc biệt là dịp cuối năm và bước vào đầu năm mới.
Để đẩy lùi và hạn chế tai nạn giao thông liên quan đến bia rượu.
Thì ngoài đẩy mạnh công tác kiểm tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Gia Lai cần tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao ý thức của người dân.
Qua đó, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân phố núi có những ngày lễ, Tết an toàn và hạnh phúc.